các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay, tử hình về tội tham ô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ. Tổng hợp mức án chung, bà Lan chịu tử hình.
Khi tòa công bố mức án, bà Lan loạng choạng đứng không vững, được các cảnh sát đỡ. Ngay sau đó bà cố trấn tĩnh, tiếp tục đứng nghe cho đến khi kết thúc phiên tòa.
Về thiệt hại của vụ án, hội đồng xét xử xác định bản chất số tiền bị cáo Lan chiếm đoạt để sử dụng nên có nghĩa vụ bồi thường cho ngân hàng SCB.
Tuy nhiên đến nay đã có một số khoản vay được tất toán, bị cáo Lan cũng đã nộp thêm một số tiền khắc phục hậu quả nên còn bồi thường hơn 673.800 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, nhằm đảm bảo nguyên tắc có lợi cho các bị cáo, tòa buộc bà Lan và các đồng phạm chịu trách nhiệm hình sự trên số tiền thiệt hại là 498.000 tỷ đồng.
Nhưng về trách nhiệm dân sự.
Và các bị cáo phải bồi thường thiệt hại hơn 677.000 tỷ đồng, tổng dư nợ của 1.284 khoản vay liên quan đến nhóm của bà Lan và Vạn Thịnh Phát.
Sau khi cấn trừ đi một số khoản được tất toán sau thời điểm khởi tố, còn là hơn 673.000 tỷ.
Tòa cũng tuyên tiếp tục kê biên các tài sản để đảm bảo thi hành án.
Nêu quan điểm sau khi kết thúc phiên tòa, luật sư Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Nhận án tử hình chưa phải dấu chấm hết cho Trương Mỹ Lan.
Theo luật sư Giáp, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát mới bị tuyên án sơ thẩm.
Đây là bản án chưa có hiệu lực về pháp luật.
Người bị tuyên án còn kháng cáo trong 15 ngày và Viện Kiểm sát cũng có quyền kháng nghị nếu thấy án chưa phù hợp.
Luật sư phân tích thêm, kể cả khi kháng cáo, kháng nghị mà phiên tòa phúc thẩm vẫn tuyên tử hình.
Bà Lan vẫn có quyền gửi đơn lên Chủ tịch nước xin ân giảm.
Theo dõi vụ án, luật sư Giáp bày tỏ đáng tiếc khi một doanh nhân lớn như bà Trương Mỹ Lan.
Từng có nhiều đóng góp cho hoạt động xã hội, được đánh giá trong hoạt động kinh doanh.
Thu hút mời gọi được nhiều doanh nhân, doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam.
Tạo công ăn việc làm cho nhiều người nhưng lầm đường lạc lối.
Đánh giá về bản án vừa được tuyên, luật sư Giáp cho rằng đây là mức án phù hợp quy định pháp luật.
Tương xứng với hành vi Trương Mỹ Lan và nhóm đồng phạm.
Bởi thiệt hại trong vụ án rất lớn, gây ảnh hưởng xấu đến dư luận, xâm hại nền kinh tế.
Làm mất niềm tin trong nhân dân.
Đặc biệt những người đã gửi tiền vào SCB, có những thời điểm họ bao vây ngân hàng.
Để đòi lại những đồng tiền mồ hôi nước mắt của mình gửi xong bị chiếm đoạt.
Tại Việt Nam, luật sư Giáp cho hay, án tử hình thường được tuyên với tội phạm đặc biệt nguy hiểm.
Như sát hại người, mua bán trái phép chất ma túy, tham mô tài sản số lượng lớn.
Theo luật sư Giáp, nếu bà Lan kháng cáo, từ nay đến giai đoạn mở phiên phúc thẩm sẽ rất quan trọng.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm hoàn toàn có thể xem xét giảm nhẹ án phạt từ tử hình xuống chung thân.
Khi bà này tích cực khắc phục hậu quả, cung cấp thêm nhiều tình tiết mới được ghi nhận.
Ngoài quy định kháng cáo xin giảm nhẹ, gửi đơn xin ân giảm lên Chủ tịch nước.
Tại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên về vụ sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng SCB và các đơn vị liên quan. Ngoài mức án cho 86 bị cáo,
Hội đồng xét xử cũng nêu 8 kiến nghị để cơ quan điều tra làm rõ trong quá trình điều tra vụ án ở giai đoạn 2.
Cũng như kiến nghị với cơ quan quản lý nhà nước.
Cụ thể, hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan điều tra xác minh làm rõ dòng tiền 108.878 tỷ đồng.
Và 14.757.677 USD để có cơ sở thu hồi khắc phục hậu quả.
Đồng thời làm rõ các sai phạm có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Về số tiền nêu trên, theo hồ sơ, đây là số tiền được tài xế.
Của bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát trở từ SCB về tầng hầm B1.
Tòa nhà Sherwood, 127 Pasteur, quận 3 là tòa nhà Vạn Thịnh Phát.
Ngoài ra, trong vụ án này, ba người đã chết là Nguyễn Phương Hồng.
Cựu giám đốc SCB chi nhánh Sài Gòn, Nguyễn Tiến Thành, thành viên hội đồng quản trị SCB.
Và Nguyễn Ngọc Dương, tổng giám đốc công ty Sài Gòn Peninsula.
Hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan điều tra tiếp tục điều tra.
Truy hồi dòng tiền nhằm xác định nghĩa vụ hoàn trả tài sản của ba cá nhân nêu trên.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị cơ quan quản lý nhà nước có giải pháp.
Và ban hành các quy định hướng dẫn chi tiết các hoạt động hợp nhất.
Sáp nhập, tái cơ cấu, thanh tra, giám sát đối với các tổ chức tín dụng.
Để khắc phục, phòng ngừa vi phạm, tội phạm.
Kiến nghị chính phủ, các bộ ngành liên quan có quy định kiểm soát việc thành lập.
Quản lý doanh nghiệp để tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Nhưng vẫn khuyến khích, tạo động lực để phát triển kinh tế như chủ trương của chính phủ đề ra.
Kiến nghị các cơ quan chức năng có biện pháp quản lý chặt chẽ hơn.
Tăng cường hơn nữa vai trò quản lý nhà nước trong lĩnh vực công tác kiểm toán.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử cũng đề nghị Cục C03 Bộ Công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trong quá trình điều tra vụ án giai đoạn 2.
Tiếp tục làm rõ vai trò trách nhiệm của các công ty kiểm toán tại ngân hàng SCB.
Các kiểm toán viên có liên quan nếu đủ căn cứ thì đề nghị xem xét xử lý theo đúng quy định.
Kiến nghị cơ quan điều tra xác minh làm rõ dòng tiền 108.878 tỷ đồng và 14.757.677 USD.
Để có cơ sở thu hồi khắc phục hậu quả.
Đồng thời làm rõ các sai phạm có liên quan nếu có để xử lý theo quy định của pháp luật.
Kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền có quy định chi tiết.
Các điều kiện về tài sản đảm bảo tại tổ chức tín dụng để đảm bảo các khoản vay có khả năng thu hồi.
Kiến nghị cơ quan điều tra tiếp tục điều tra các phương án, dự án chưa được xử lý trong vụ án này.
Mà bị cáo Trương Mỹ Lan hoặc các cá nhân tổ chức cho bà Trương Mỹ Lan sử dụng.
Hợp tác, giao kết, giao dịch để xác định đúng bản chất các giao dịch trên.
Nhằm xác định tài sản và hành vi sai phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan.
Nếu có, để có căn cứ xem xét thu hồi khi giải quyết vụ án trong giai đoạn 2 theo quy định.
Cuối cùng, hội đồng xét xử đề nghị Cục C03 Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong quá trình điều tra vụ án giai đoạn 2, tiếp tục xác minh làm rõ đối với tài sản.
Của năm bị cáo truy nã có liên quan đến hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Để có căn cứ xem xét giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Hội đồng xét xử xác định bị cáo Trương Mỹ Lan đã cùng với 84 đồng phạm gây thiệt hại.
Cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB hơn 677.000 tỷ đồng.
Về trách nhiệm dân sự, số tiền mà bị cáo Trương Mỹ Lan còn phải khắc phục là

Hội đồng xét xử yêu cầu duy trì lệnh kê biên hàng loạt tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án, trong đó có căn biệt thự cổ tại số 110, 112 Võ Văn Tần.
Tại quận 3, tp hcm.
Theo tòa, hiện chưa thu giữ được sổ đỏ của căn biệt thự này.
Mặc dù con gái của bị cáo Trương Mỹ Lan là bà Chu Duyệt Phấn đã xin hủy kê biên.
Nhưng xét thấy đây là tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan nên tòa đã bác yêu cầu.
Hội đồng xét xử cho biết, cổ đông công ty sở hữu tòa nhà này.
Thực chất là con cháu của bị cáo Trương Mỹ Lan nên đây là tài sản của bị cáo.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo.
Tài sản này, Ủy ban nhân dân Tp Hcm chỉ cho trùng tu, không được thay đổi hiện trạng.
Đối với tòa nhà ở 75 Nguyễn Huệ mà Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cho SCB thuê.
Hội đồng xét xử xác định đây là tài sản của Trương Mỹ Lan nên tuyên tiếp tục kê biên.
Nhằm đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Đối với loạt bất động sản tại các quận 1, quận 7, quận 4, quận Phú Nhuận, Tp Hcm.
Hội đồng xét xử cũng tuyên tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ dân sự của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, công ty cổ phần TNT Hạ Long và công ty Âu Lạc đã nhận từ Trương Mỹ Lan.
Hơn 6.090 tỷ đồng để chuyển nhượng 18 triệu cổ phần.
Hội đồng xét xử cho rằng bị cáo Lan có nghĩa vụ rất lớn phải thực hiện.
Tiền bị cáo đưa cho hai công ty này là tiền từ SCB.
Do đó hội đồng xét xử cho rằng phải thu hồi về cho SCB.
Nên buộc công ty cổ phần TNT Hạ Long và công ty Âu Lạc nộp lại 6.090 tỷ đồng.
Với tài sản kê biên của bị cáo Trương Huệ Vân, Tổng giám đốc công ty tập đoàn quản lý bất động sản Windsor.
và là cháu gái của bị cáo Trương Mỹ Lan, hội đồng xét xử nhận định bị cáo được bị cáo Lan nuôi nấng từ nhỏ.
Bản chất tài sản là của bị cáo Trương Mỹ Lan nên tuyên tiếp tục kê biên, đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Số tiền 5,2 triệu USD mà bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Kiêm trưởng đoàn thanh tra tại SCB nhận hối lộ.
Hội đồng xét xử xét thấy tiền này do bị cáo Trương Mỹ Lan rút ra khỏi SCB là công cụ thực hiện hành vi phạm tội.
Nên cần tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Ngoài ra, tòa buộc bị cáo Đỗ Thị Nhàn phải nộp phạt 100 triệu đồng ngoài trách nhiệm hình sự.
Đối với hơn 1.100 mã tài sản còn lại trong vụ án đang thế chấp ở SCB.
Hội đồng xét xử tuyên giao cho SCB tiếp tục quản lý xử lý để thanh toán dư nợ.
Trong số này có một số mã tài sản thuộc sở hữu của bị cáo Trương Mỹ Lan nhưng cho người khác đứng tên hộ.
Hội đồng xét xử áp dụng xem xét theo nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Trên tổng số tiền thiệt hại là 498.000 tỷ đồng.
Về trách nhiệm dân sự, thực tế bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm đoạt gây thiệt hại hơn 677.000 tỷ đồng.
Tương đương dư nợ của 1.284 khoản vay.
Thực chất bản chất hơn 1.280 khoản vay của SCB, các bị cáo thực hiện không đúng quy định pháp luật.
Số hợp đồng này là phương thức thủ đoạn để bị cáo Lan rút tiền SCB sử dụng.
Do đó, tòa chỉ buộc bị cáo Lan bồi hoàn tiền lãi, toàn bộ dư nợ hơn 1.280 khoản vay được xác định chiếm đoạt.
Gây thiệt hại 677.000 tỷ đồng cho SCB.
Theo hội đồng xét xử, tính toán khấu trừ phần nghĩa vụ của bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Công ty Capella.
Và bị cáo Dương Tấn Trước, cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Đã hoàn trả cho bị cáo Trương Mỹ Lan thì số tiền mà bị cáo Trương Mỹ Lan còn phải khắc phục là 673.849 tỷ đồng.
Tòa ghi nhận sự tự nguyện của bị cáo Dương Tấn Trước nộp lại hơn 2.200 tỷ đồng đã nhận của Trương Mỹ Lan.
Một số cá nhân nhận tiền từ bị cáo trước, nguồn tiền có được từ vụ án, tòa yêu cầu phải nộp lại.
Đối với những số tiền mà các bị cáo tự nguyện nộp khắc phục hậu quả vụ án.
Hội đồng xét xử cho rằng trong vụ án này, tòa không buộc các bị cáo phải chịu trách nhiệm dân sự.
Song các bị cáo tự nhìn nhận sai phạm, tự nguyện nộp tiền.
Hội đồng xét xử sẽ ghi nhận tình nguyện và xem xét giảm nhẹ khi lượng hình.
Do đó, những số tiền này sẽ được chuyển cho SCB, khấu trừ nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Với số tiền cổ phiếu, đồ vật đã kê biên phong tỏa thì tiếp tục thực hiện để đảm bảo nghĩa vụ của bị cáo Lan.
Theo hội đồng xét xử, trong quá trình SCB thu hồi nợ, khi đã giải quyết xong các khoản nợ.
Phần còn lại SCB phải phối hợp với cơ quan điều tra xác định tài sản nào của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Để tiếp tục đảm bảo nghĩa vụ thi hành án cho bị cáo.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.